Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 8 bị can là lãnh đạo, nhân viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D, xã Hòa Đông, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố gồm Mai Huỳnh Lệ Thu, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát, Lại Phú Hợp, Giám đốc Trung tâm 4706D thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát, Nguyễn Phước Quang, đăng kiểm viên, Đinh Công Kiên, nhân viên nghiệp vụ, Đỗ Trọng Quân, kế toán, Nguyễn Quang Thành, Nguyễn Trung Cang, Phạm Mạnh Hoàng cùng là nhân viên trung tâm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, các đối tượng thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D đã nhận tiền của các lái xe, chủ xe đăng kiểm để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm phương tiện xe cơ giới, bỏ qua lỗi kỹ thuật và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.